Nhiều tỉnh thành trên cả nước đã tổ chức bế mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ nhiệm kỳ 2020.
Sau đây là ghi nhận nhanh của phóng viên truyền hình nhân dân, mời quý vị cùng theo dõi.
Xây dựng Đắk Lắk giàu đẹp, văn minh, bản sắc, từng bước xứng đáng vị trí trung tâm vùng Tây Nguyên.
Là mục tiêu đặt ra tại Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Đắk Lắk lần thứ 17.
Nhiệm kỳ 2020-2025 diễn ra trong 3 ngày đã bế mạc vào chiều nay 15 tháng 10.
Trong nhiệm kỳ này, tỉnh Đắk Lắk tập trung vào 6 nhiệm vụ trọng tâm và 3 khâu đột phá để thúc đẩy phát triển trên các lĩnh vực.
Tại đại hội, đại biểu đã tiến hành bầu 53 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Sau 3 ngày làm việc khẩn trương với tinh thần tập trung dân chủ, chiều nay Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang đã tiến hành phiên bế mạc.
Nhiệm kỳ 2020-2025, tỉnh Tuyên Quang sẽ tập trung thực hiện 3 khâu đột phá, 5 nhiệm vụ trọng tâm và một số chỉ tiêu chủ yếu đến năm 2025.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Tuyên Quang quyết tâm vượt qua khó khăn thách thức, thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội đề ra, đưa Tuyên Quang trở thành tỉnh phát triển khá, toàn diện, bền vững trong khu vực miền núi phía Bắc.
Sau hơn 2 ngày làm việc, chiều nay Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bắc Giang lần thứ 19, nhiệm kỳ 2020-2025 đã thành công tốt đẹp.
Đại hội đã nhất trí thông qua nghị quyết về phương hướng, mục tiêu và nhiệm vụ của Đảng bộ nhiệm kỳ 2020-2025.
Mục tiêu tổng quát là đến năm 2025, xây dựng tỉnh Bắc Giang phát triển toàn diện, vững chắc, nằm trong 15 tỉnh, thành phố có quy mô kinh tế GRDP dẫn đầu cả nước.
Cũng trong chiều nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Hải Phòng lần thứ 16 đã diễn ra phiên bế mạc.
Với quyết tâm cao, Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hải Phòng khóa 16 quyết tâm đoàn kết, kế thừa những thành quả, những bài học kinh nghiệm của nhiệm kỳ trước.
Năng động sáng tạo để tổ chức thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội, đưa Hải Phòng bước vào thời kỳ phát triển bứt phá toàn diện, hoàn thiện cơ bản sự nghiệp công nghiệp hóa hiện đại hóa vào năm 2025.
Sáng ngày 15 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Thái Bình lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020-2025 đã tổ chức phiên bế mạc.
Đại hội biểu quyết thống nhất cao phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu 5 năm tới, định hướng đến năm 2030 và tầm nhìn năm 2045.
Theo đó, xây dựng Thái Bình đến năm 2025 trở thành tỉnh phát triển khá, đến năm 2030 theo kịp nhóm dẫn đầu và đến năm 2045 là tỉnh phát triển trong khu vực đồng bằng sông Hồng.
Tại Đại hội Đảng bộ tỉnh Bình Dương, đồng chí Trần Văn Nam, Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương khóa 10, được Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 11 bầu chức danh Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương nhiệm kỳ 2020-2025.
Với phương châm đoàn kết dân chủ, kỷ cương đổi mới phát triển, đại hội đã tập trung đánh giá khách quan.
Toàn diện kết quả 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh, nhiệm kỳ 2015-2020.
Từ đó, đại hội đề ra mục tiêu trong nhiệm kỳ tới, xây dựng Bình Dương phát triển bền vững theo hướng đô thị thông minh, văn minh, hiện đại, từng bước trở thành đô thị thông minh của vùng và cả nước.
Ngày 15 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Tiền Giang lần thứ 11 nhiệm kỳ 2020-2025 họp phiên bế mạc.
Đại hội đã dân chủ thảo luận và nhất trí thông qua nghị quyết về phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của Đảng bộ từ nay đến năm 2025, Tiền Giang trở thành tỉnh phát triển trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Để đạt được mục tiêu này, tỉnh Tiền Giang sẽ tăng cường xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh về chính trị, tư tưởng và tổ chức, đoàn kết dân chủ, năng động, sáng tạo, huy động đa dạng các nguồn lực, khai thác tốt tiềm năng lợi thế của tỉnh, gắn đổi mới với mô hình tăng trưởng.